Sau đây là thông tin cập nhật về cơn bão số 12.
Thưa quý vị, hồi 19 giờ ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, nghĩa là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày mười tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, nghĩa là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Từ đêm nay, ngày 9 tháng 11, trên đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10.
Các tỉnh Quảng Ngãi, Ninh Thuận có gió giật cấp 6 đến cấp 7.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.